các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hồ trước đây là nơi tản bộ và tập thể dục lý tưởng của rất nhiều người. Sau chỉ thị 16 của chính phủ, lực lượng chức năng các phường đã lập chốt tại đây để hướng dẫn nhắc nhở người dân hạn chế tối đa nhất đi ra đường trong thời gian này. Nhiều người đã được nhắc nhở về việc không tụ tập đông người và tập thể dục quanh Hồ Tây. Ở địa bàn phường Quảng An thì thói quen của người dân thì thường là buổi sáng và buổi chiều người ta tập thể thao, tạo nên cái rất đông người.
Những trường hợp mà khi công an phường đã nhắc nhở cố tình ra đường không đeo khẩu trang mà không có việc cần thiết.
Thì lực lượng công an phường lập biên bản xử lý, xử phạt hành chính, mức xử phạt là 200.000 đồng.
Đã nhiều ngày nay, chợ hoa đầu mối Quảng Bá cũng phải đóng cửa.
Vì liên quan đến bệnh nhân COVID-19 số 243 ở thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Để đảm bảo khu chợ ngừng hoạt động, không còn là nơi tập trung đông người, công an phường Quảng An đã lập hàng rào cảnh báo quanh chợ.
Nắm quy luật chợ thường họp từ 22 giờ hôm trước đến sáng hôm sau, lực lượng chức năng tổ chức cắm chốt hai đầu chợ.
Tuần tra các khu vực xung quanh để ngăn tình trạng lợi dụng ngõ nhỏ để buôn bán.
Riêng cái ngõ 236 này là.
Chúng tôi cũng rất là thực hành là không bán, rất là đóng cửa, kể cả trong chợ hoa là cũng rất là đóng cửa, hoàn toàn là đóng cửa cả đêm.
Người ta ở đây rất tất cả mọi người là không có ai họp chợ cả, không ai họp cả, rất là chấp hành.
Theo đại diện công an phường Quảng An, hàng ngày ngoài lực lượng công an đi tuần tra.
Còn có thêm tổ trưởng dân phố, lực lượng bảo vệ dân phòng cắm chốt và giám sát khép kín địa bàn.
Đảm bảo chợ hoa Quảng Bá tạm dừng hoạt động.
Cũng tương tự như Quảng An.
Các phường Yên Phụ, Thụy Khuê, Bưởi, Xuân La có đường dạo quanh Hồ Tây.
Đều tập trung các lực lượng nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm yêu cầu cách ly xã hội.
Không tập trung đông người tập thể dục, câu cá, đánh cờ.
Ở những nơi có vườn hoa, công an các phường còn đặt biển báo in bằng hai chữ tiếng Việt và tiếng Anh.
Để người nước ngoài không vi phạm.
Chúng tôi triển khai một ngày thì theo hai cái cung giờ.
Khung giờ thứ nhất là 5 giờ sáng.
Cho đến khi mà ổn định cái tình hình.
Và chiều thì chúng tôi triển khai từ 16 giờ chiều cho đến khoảng độ 12 giờ đêm.
Thời gian qua từ ngày 1 tháng 4 cho đến nay.
Thì công an phường đã kiểm tra, phát hiện và xử lý 27 trường hợp là không đeo khẩu trang.
Trường hợp là ra ngoài đường không có lý do. Theo ghi nhận.
Sau hơn 10 ngày thực hiện cách ly xã hội, tình trạng người dân tụ tập tập thể dục tại Hồ Tây.
Đã cơ bản được nhắc nhở, xử lý theo đúng quy định của chỉ thị 16.
Góp phần quan trọng trong việc hạn chế sự lây lan của dịch covid mười chín.
Trên địa bàn quận Tây Hồ nói riêng và thành phố Hà Nội nói chung.
thưa quý vị trước diễn biến của dịch bệnh covid mười chín
Hiện Đảng và Nhà nước ta đã đề ra nhiều chủ trương và có nhiều văn bản chỉ đạo thực hiện tốt các biện pháp phòng chống.
Kiểm soát tình hình lây lan trong cộng đồng.
Tuy nhiên thì trong thời gian qua đã xuất hiện không ít hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Có dấu hiệu tội phạm, gây ảnh hưởng sâu đến tình hình an ninh trật tự, gây hoang mang, lo lắng, bất bình trong xã hội.
Trong đó những hành vi trục lợi từ dịch bệnh như là đầu cơ, tích trữ, buôn lậu sản xuất, buôn bán hàng giả.
Là các sản phẩm thiết bị vật tư y tế cần thiết cho việc phòng chống dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Hàng nghìn bộ đồ bảo hộ y tế này thực chất lại là sản phẩm trôi nổi trên thị trường.
Được các đối tượng thu mua rồi in nhãn, đóng gói để kiếm lời.
Mặc dù không đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh, song các sản phẩm này rất khó bị phát hiện.
Khi mà nó được nhái bao bì giống hệt như thật, chỉ có một điểm khác biệt nhỏ.
Trên cái mẫu mã.
Rồi các cái sản phẩm nó đều nhái gần như thật của công ty Phúc Hà.
Nhưng mà có một vấn đề rằng các đối tượng vì sợ công ty người ta phát hiện được.
Nên khi trên thông tin của các sản phẩm, mặc dù các đối tượng có thể in đống y chang.
Rồi địa chỉ của công ty Phúc Hòa, nhưng cái số điện thoại để liên hệ các đối tượng làm sai lệch đi.
Để cho khi cái người mua người ta không thể liên hệ được với cái công ty Phúc Hà.
Để chỉ có liên hệ với các đối tượng để các đối tượng bán thôi.
Và các đối tượng để tránh cái việc bởi các đối tượng bán cái sản phẩm này sát với giá ở công ty Phúc Hòa bán ra.
Trong thời gian qua, lực lượng chức năng trên cả nước đã liên tiếp kiểm tra.
Phát hiện nhiều cơ sở sản xuất khẩu trang, thiết bị y tế có dấu hiệu là hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Như cơ sở này tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi kiểm tra đã bị tạm giữ hơn 11.200.

Nguyên liệu là vải không dệt.
Còn đây là hơn 100.000 chiếc khẩu trang, 4.000 bộ đồ bảo hộ cùng 600 chiếc kính bảo hộ không tem.
Không nhãn mác chứng nhận tiêu chuẩn chất lượng bị lực lượng công an quận Hà Đông thu giữ tại một cơ sở trên địa bàn.
Không chỉ sản xuất với số lượng lớn, thủ đoạn của các đối tượng cũng ngày càng tinh vi hơn.
Cùng với đó, lợi dụng tình hình dịch bệnh, các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhằm vào nhu cầu của người dân.
với các sản phẩm y tế cũng gia tăng hoạt động.
Mới đây nhất lại có thêm nạn nhân sập bẫy lừa đảo khi bỏ ra hàng trăm triệu đồng để đặt hàng mua nhiệt kế điện tử.
Thực tế, các đối tượng này không hề có hàng, toàn bộ số tiền đặt cọc đã bị đối tượng lừa đảo ném vào cờ bạc.
thời điểm này các đối tượng này không hề có hàng còn bộ số tiền đặt cọc đã bị đối tượng lừa đảo ném vào cờ bạc
Tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp, tình hình tội phạm lợi dụng dịch bệnh để hoạt động cũng sẽ gia tăng và khó lường hơn với nhiều phương thức, thủ đoạn và chiêu trò mới tinh vi hơn.
Những ngày này, lực lượng công an phối hợp cùng các lực lượng chức năng đang tiếp tục đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng phải nâng cao tinh thần cảnh giác với các loại tội phạm trong tình hình mới hiện nay. Của chất lượng.
Để góp phần ngăn chặn sự gia tăng phức tạp của dịch bệnh, đồng thời phát hiện xử lý kịp thời, nghiêm minh các hành vi vi phạm liên quan đến dịch bệnh.
Mới đây, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành chỉ thị số 03 về tăng cường công tác thực hành quyền công tố, kiểm soát hoạt động tư pháp trong xử lý tội phạm liên quan đến phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian tới, các hành vi trục lợi trong mùa dịch sẽ bị xử lý kịp thời và nghiêm minh để cảnh cáo, răn đe.
Theo đó, lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để thực hiện hành vi trái pháp luật nhằm trục lợi với các hành vi như buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng hóa là lương thực, thực phẩm, thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, thiết bị vật tư y tế cần thiết cho việc phòng chống dịch bệnh, có thể sẽ bị xử lý hình sự. Những hành vi về đầu cơ tích trữ, buôn lậu các cái phương tiện dụng cụ.

Vào rạng sáng ngày hôm nay, trên địa bàn huyện Mộc Châu của tỉnh Sơn La có mưa to kèm theo gió lốc và mưa đá. Mưa lớn tập trung chủ yếu tại thị trấn Mộc Châu, xã Triềng Hắc, xã Đông Sang, xã Mường Sang, xã Triềng Sơn đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản và sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân.
Theo thống kê, đến 10 giờ sáng nay, toàn huyện Mộc Châu có 244 nhà bị tốc mái, trong đó có trên 30 nhà bị tốc mái hoàn toàn.
Hàng chục cây xanh, biển quảng cáo.
Bị gió lốc làm bật tung gốc. Mưa lốc gián đoạn việc cấp điện sinh hoạt trên địa bàn thị trấn Mộc Châu. Mưa lớn kèm theo gió lốc mạnh lại xảy ra vào lúc trời tối đã làm cho người dân trên địa bàn huyện không kịp trở tay.
Trong đêm, nhiều người chỉ kịp chạy thoát thân ra khỏi nhà. Tại xã Triềng Hắc có một người bị thương do ngói rơi vào đầu, hiện đã được đưa đi chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Khoảng 4:30 sáng thì cả nhà đang ngủ thì bắt đầu thấy mưa to.
Thế là bắt đầu dậy thì thấy ngói.
Lột hết cả lên cửa thì đổ xong tủ lạnh với lại là các thứ nó đổ vật hết ra, bàn ghế lăn hết ra, không chạy được.
Đành phải lấy chăn trùm mà xong rồi chui vào gầm bàn thôi.
Mưa lốc còn gây thiệt hại lớn về hoa màu của người dân.
M hai nhà kính, nhà lưới của công ty cổ phần hoa nhiệt đới bị sập đổ, hư hỏng.
Trên 400 hectare ngô, rau màu, cây ăn quả bị tàn phá.
Nhiều diện tích hoa màu của nhân dân đang chuẩn bị thu hoạch bị mất trắng, ước tổng thiệt hại trên 12 tỷ đồng.
Hiện nay su su của gia đình đang thu nó bị một cái vườn là 1 hecta nó đổ mất khoảng độ 8.000.
Để nằm bẹp xuống, khả năng thì nó mất cái, tức là mất trắng 100%, mất thiệt hại.
Giờ hoa màu đang thu hoạch, đồng thời là cái hệ thống giàn nó cũng đổ hết do cơn lốc to quá.
Sau khi thiên tai xảy ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cấp huyện, xã.
Đã tiến hành kiểm tra thực tế tại hiện trường.
Trước mắt, tập trung huy động các nguồn lực theo phương châm 4 tại chỗ để khắc phục nhà ở bị thiệt hại.
Tập trung thu dọn, lợp lại mái nhà, ổn định cuộc sống cho người dân.
Thực hiện thu dọn cây cối, hoa màu bị sập nát, gãy đổ trên tuyến đường quốc lộ 6 và liên xã để đảm bảo giao thông thông suốt.